Hôm nay ngày 12 tháng 8 là ngày cuối cùng các trường đại học nhận hồ sơ xét tuyển nguyện vọng đợt 1 năm 2019.
Theo ghi nhận của phóng viên, đợt xét tuyển diễn ra khá yên ả, đặc biệt số hồ sơ đăng ký trực tuyến cũng chiếm lượng đáng kể, giảm tải nhiều cho công tác tuyển sinh.
Nhiều người chắc hẳn vẫn còn chưa quên được những hình ảnh ngày cuối cùng nhận hồ sơ xét tuyển nguyện vọng 1 năm 2000.
Những hội trường đông đúc, ngột ngạt, những khuôn mặt căng thẳng và mệt mỏi.
Và năm nay, điều đó đã không còn xảy ra.
Ngày xét tuyển cuối cùng của đợt xét tuyển đầu tiên vào các trường đại học đã diễn ra khá nhẹ nhàng, thậm chí vắng vẻ.
Tại trường Đại học Hà Nội, mặc dù các bộ phận tư vấn hỗ trợ cũng như tiếp nhận hồ sơ vẫn luôn sẵn sàng túc trực để đón thí sinh.
Nhưng chỉ còn lác đác vài thí sinh cuối cùng đến nộp hồ sơ.
Em cân nhắc kỹ rất nhiều chuyện và để hôm nay em mới có quyết định.
Em cân nhắc giữa nhiều trường, trường luật, trường Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông và trường Đại học Hà Nội.
Em thấy là kỳ xét tuyển năm nay thì là khá là gọi là dễ dàng hơn so với năm ngoái.
Bởi vì là không phải không thí sinh không được rút, cho nên là khi mà đã nộp rồi thì mình lại cảm thấy yên tâm hơn là không bị có gì thay đổi.
Dù có là rút hay là không rút thì em vẫn ngày cuối cùng em mới nộp.
Nghĩa là ngày cuối cùng ấy ạ.
Nó là ngày chốt cuối cùng.
Với cả ngay ngày hôm sau, ngày 13, ngày 14 là nhiều trường đã bắt đầu đưa ra ngưỡng điểm chuẩn rồi ạ.
Đấy, thì mình có luôn kết quả thì mình đỡ hồi hộp nhiều.
Sự vắng vẻ này diễn ra ở hầu hết các trường trên địa bàn Hà Nội.
Tính đến 18 giờ chiều ngày 11 tháng 8, đã có 390.000 thí sinh đăng ký vào hệ thống của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổng số thí sinh có điểm trên điểm sàn năm nay là 404.000 em.
Như vậy, nếu tính cả số lượng thí sinh nộp qua bưu điện mà hiện tại các nhà trường chưa kịp cập nhật vào hệ thống.
Thì hầu như tất cả các thí sinh có kết quả thi trên điểm sàn đều đã đăng ký hết.
Và chỉ tính riêng lượng hồ sơ nộp trực tiếp thì cho đến ngày 12 tháng 8.
Cũng rất nhiều trường đã có trong tay số lượng hồ sơ vượt chỉ tiêu rất nhiều.
Thí sinh ảo năm nay thì.
Với một trường ấy, trong một trường thì thí sinh ảo sẽ thấp hơn bởi vì chỉ có hai ngành thôi.
Nhưng mà khi mà so với các trường khác thì có thể cao hơn một chút.
Tuy nhiên như trường chúng tôi thì chúng tôi cũng có cái phương án tính ảo chi tiết cho từng nhóm ngành một.
Ví dụ chúng tôi xem xét là tiếng Anh chẳng hạn thì thí sinh vào trường tôi.
Thì thí sinh đó sẽ có thể đăng ký ở một trường khác, trường Ngoại thương hoặc là trường Bách khoa hoặc là trường Kinh tế Quốc dân.
Thì với cái từng đối tượng như vậy thì chúng tôi có thể dựa vào đó.
Để xét xem là mình sẽ lấy ảo là bao nhiêu phần trăm. Theo quan điểm chúng tôi thì cái xét tuyển năm nay là cái tính mà để hiệu quả cho xã hội là rất cao.
Giúp cho các phụ huynh cũng như thí sinh tránh được những cái vất vả mà năm ngoái xảy ra.
Đến tối nay, 12 tháng 8, các trường sẽ tải dữ liệu về để làm thủ tục xét tuyển.
Các trường hoàn tất sớm nhất việc xét tuyển thì có thể công bố kết quả trong ngày 13 tháng 8.
Năm nay, Bộ cũng không quy định điểm trúng tuyển đợt sau phải cao hơn điểm trúng tuyển đợt trước.
Vì vậy, nếu đợt đầu tuyển không đủ chỉ tiêu thì đợt sau có thể hạ điểm chuẩn để tuyển tiếp cho đến khi đủ chỉ tiêu.
Vì vậy, các em thí sinh chưa trúng tuyển đợt 1 thì vẫn còn nhiều cơ hội trúng tuyển trong các đợt bổ sung.